Tình trạng hạn hán kéo dài tại huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắc đã khiến hàng nghìn diện tích cây trồng bị thiệt hại.
Gây không ít khó khăn cho sản xuất nông nghiệp và đời sống của nhân dân.
Có thể nhìn thấy cái ruộng lúa nước này hiện tại nó chẳng khác gì một ruộng rơm cả.
Đã 5 tháng nay ở huyện Madurak đã không có một chút mưa nào.
Điều này đang gây thiệt hại lớn cho bà con khi các cánh đồng lúa dần dần chết.
Cánh đồng này đã nhiều tháng nay không nhận được một giọt mưa nào.
Mặt ruộng phơi nắng nứt nẻ, lúa bỗng hóa thành rơm khô.
Bà con tại huyện Mờ Rắc thì không thể tìm cho mình được nguồn nước cứu lúa.
Mà có tìm được bây giờ cũng không thể biến những cánh đồng rơm như thế này trở lại là lúa được nữa.
Do đặc thù địa hình khiến khí hậu tại tỉnh Đắk Lắk có diễn biến phức tạp.
Nơi thì lúa chìm trong nước, nơi thì lúa cháy khô.
Đến nay trên toàn huyện Mờ Rắc đã bị thiệt hại một phần diện tích rất lớn lúa nước.
Ngoài ra còn các cây trồng khác như mía, ngô, sắn cũng đang khát nước tưới mới.
Ngành nông nghiệp chúng tôi đã tham mưu cho huyện là thành lập cái tiểu ban phòng chống hạn.
Chỉ đạo cho các xã là tăng cường công tác kiểm tra rồi điều tiết nước tại các công trình hồ đập.
Cho đến giờ thì.
Trên 1.000 hecta thì trong đó có khoảng trên 400 hecta lúa nước ấy, là đã bị cháy như thế này.
Còn khoảng hiện nay đang bơm cứu khoảng trên 500 h.
Thế thì mục đích của chúng tôi là bây giờ làm sao để mà bơm chống hạn phục vụ cho.
Giúp cho bà con thoát khỏi những cái khó khăn về cái đời sống an ninh lương thực.
Ngoài đặc thù về vùng khí hậu, có thể thấy biến đổi khí hậu đã và đang làm đời sống sản xuất của huyện Mờ Rắc.
Bị ảnh hưởng nghiêm trọng theo thời gian.
Chính quyền địa phương cần hỗ trợ người dân tìm cách thoát nạn.
Bên cạnh đó, cần tư vấn hướng dẫn cho bà con chuyển đổi cơ cấu cây trồng để bảo đảm cuộc sống.